Thưa quý vị và các bạn, từ 7 giờ sáng ngày hôm nay, gần 91.500 điểm bầu cử đã mở cửa để cử tri bỏ phiếu.
Ngày bầu cử, ngày hội của non sông đã chính thức bắt đầu.
Và ngày hôm nay, hơn 69 triệu cử tri Việt Nam sẽ thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình.
Chọn ra những đại biểu đủ đức, đủ tài, đại diện cho ý chí và nguyện vọng của mình.
Để bầu vào Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ mới.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi cảm nhận rõ hơn về ngày bầu cử Quốc hội tại Hà Nội.
Cùng biên tập viên Phương Thảo và biên tập viên Linh Chi đang có mặt tại các khu vực bầu cử.
Vâng, xin chào chị Phương Thảo. Hiện tại thì chị đang có mặt tại khu vực bầu cử nào?
Và chị có thể chuyển tới khán giả những không khí của.
Bầu cử tại đây. Xin chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, chúng ta đang sống trong ngày bầu cử, ngày hội của non sông.
Và khi đứng đây tại điểm bầu cử số 8, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tôi và rất nhiều những người khác đã phần nào cảm nhận được không khí của ngày hội đó.
Đặc biệt khi đây là tổ bầu cử của Bộ Công an tại Hà Nội.
Sau nghi thức chào cờ và lễ khai mạc thì đúng 7 giờ sáng.
Gần 4.000 cử tri đã chính thức bước vào việc bỏ phiếu.
Để bầu ra đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và theo ghi nhận của chúng tôi thì đến thời điểm này.
Việc bầu cử đã diễn ra theo đúng trình tự và quy định.
Vâng, thưa quý vị, là những người mang trên mình trọng trách đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội thì ngày hôm nay thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình.
Chắc hẳn những người cán bộ chiến sĩ công an sẽ mang trong mình rất nhiều cảm xúc.
Và đứng cạnh tôi lúc này là Trung tá Nguyễn Thái Hoàng, cử tri Cục Tổ chức Cán bộ.
Vâng, thưa đồng chí, đồng chí có thể cho biết cảm xúc của mình lúc này như thế nào?
Và đồng chí kỳ vọng ra sao về những đại biểu mà mình đã lựa chọn?
Vâng, cảm xúc của tôi lúc này là rất là phấn khởi và tự hào, háo hức.
Được thực hiện cái quyền công dân của mình.
Và là cử tri của công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Thì bản thân tôi cũng rất là kỳ vọng vào các vị đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng nhân các cấp phải quan tâm xây dựng lực lượng vũ trang nói chung.
Và lực lượng Công an Nhân dân nói riêng, cách mạng chính quy tinh nhuệ.
Và từng bước hiện đại, góp phần vào sự nghiệp.
Bảo vệ an ninh quốc gia và giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Xin cảm ơn đồng chí.
Vâng thưa quý vị, với mỗi một lá phiếu như thế này.
Thì không chỉ đồng chí Nguyễn Thái Hoàng.
Mà toàn thể quân và dân nước Việt đều mang trong mình những kỳ vọng hết sức lớn lao.
Đó là làm sao lựa chọn ra những vị đại biểu đủ tâm, đủ đức, đủ tài.
Để có thể đại diện cho tiếng nói của nhân dân.
Để góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam thêm giàu đẹp.
Còn bây giờ xin mời trường quay tiếp tục chương trình.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Chúng ta sẽ cùng gặp lại biên tập viên Phương Thảo trong ít phút nữa.
Còn bây giờ thì chúng ta hãy đến với không khí bầu cử.
Tại khu vực bỏ phiếu khác của quận Ba Đình.
Vâng, xin được chào biên tập viên Linh Chi.
Chị có thể cho biết là chị đang ở khu vực bầu cử nào?
Và không khí tại đó ra sao ạ?
Vâng, xin chào trường quay, xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì tôi đang có mặt.
Tại khu vực bỏ phiếu số 5, phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tại khu vực này thì ngày hôm nay sẽ có 817 cử tri tham gia bỏ phiếu.
Thưa quý vị và các bạn, hòa chung không khí hào hứng của cử tri cả nước.
Thì ngay trong sáng sớm ngày hôm nay đã có rất nhiều cử tri có mặt tại đây.
Thể hiện quyền và lợi ích hợp pháp để bầu chọn ra những vị đại biểu.
quốc hội khóa mười bốn và hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và ngay bên cạnh tôi đây lúc này là ông Phạm Ngọc Luân.
Cử tri của tổ bầu cử số 5 phường Điện Biên, quận Ba Đình, Hà Nội.
Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng trò chuyện với ông.
Vâng, xin chào ông Phạm Ngọc Luân.
Ông có thể cho biết là cảm xúc của ông như lúc này như thế nào ạ?
Vâng, như là chúng ta đã biết, hôm nay là ngày bầu cử.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, Hội đồng nhân dân các cấp.
Có lẽ rằng là không cứ mình tôi mà có lẽ cả cử tri của cả nước.
Đều là phấn khởi chờ đón những cái giây phút liêng thiêng này.
Để mình lựa chọn cho những đại biểu có đức, có tài, có tâm, có tầm.
Để cống hiến phục vụ cho Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Vâng, chắc hẳn trước khi đến bỏ phiếu trong ngày hôm nay.
Thì ông cũng đã dành một thời gian để mà nghiên cứu.
Nhằm lựa chọn ra những vị đại biểu ưu tú nhất.
Vậy ông có thể cho biết là ông có.
Điều gì muốn gửi gắm hay là mong muốn của mình?
Gửi tới các vị đại biểu trong nhiệm kỳ tới không ạ?
Thực ra thì mong muốn rất là nhiều.
Ngay chúng tôi đã nghiên cứu, mà tập thể nhân dân cũng có cái thảo luận.
Mọi người đều mong ước là tất cả những vị đại biểu đợt này.
Cống hiến thật nhiều, lắng nghe thật nhiều.
Để những cái nghe tâm tư, nguyện vọng.
Để các vị nghiên cứu và từng bước dần dần giải quyết.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Đại diện cho ý chí của nhân dân, quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân.
Đó không chỉ là mong muốn của ông Phạm Ngọc Luân.
Mà còn là mong muốn nguyện vọng của 69 triệu cử tri trên cả nước.
Và như quý vị và các bạn đang thấy thì là.
Với không khí hào hứng và rất nghiêm túc của ngày hôm nay.
Thì chúng ta có thể hoàn toàn tin tưởng rằng.
Cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân.
Các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 sẽ thành công tốt đẹp.
Còn bây giờ xin được quay trở lại với trường quay ạ.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi.
Thưa quý vị và các bạn, qua hai điểm bầu cử vừa rồi.
Thì có lẽ quý vị và các bạn cũng có thể cảm nhận được.
Không khí hào hứng phấn khởi của cử tri trong ngày hôm nay.
Và có lẽ đó cũng là cảm nhận chung của 69 triệu cử tri cả nước.
Vâng, và lúc này thì biên tập viên Phương Thảo.
Sẽ cho chúng ta thông tin thêm về công tác bầu cử.
Tại khu vực bỏ phiếu số 8 phường Trần Hưng Đạo.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, điểm bầu cử của Bộ Công an Hà Nội.
Vâng, xin mời biên tập viên Phương Thảo.
Vâng, thưa quý vị, và lúc này tôi đang đứng cạnh Đại tá Nguyễn Hải Trung.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Cục trưởng Cục Tổ chức Cán bộ, Tổ trưởng Tổ bầu cử cơ quan Bộ Công an.
Vâng, xin được cảm ơn đồng chí đã tham gia phỏng vấn của INTV.
Thưa đại tá, đại tá có thể cho biết đánh giá của mình.
Về công tác tổ chức bầu cử trong sáng ngày hôm nay được không ạ?
Vâng, hôm nay là hòa trong cái không khí náo nức.
Tưng bừng phấn khởi của cử tri cả nước.
Trong cái ngày hội bầu cử.
Thì toàn thể cử tri là cán bộ chiến sĩ công an.
Ngay sau lễ khai mạc.
Thì các đồng chí lãnh đạo bộ, nguyên lãnh đạo bộ.
Và tiến hành bỏ những lá phiếu đầu tiên.
Đến giờ phút này thì có thể khẳng định rằng.
Là công tác bầu cử đã diễn ra một cách thuận lợi.
Tuyệt đối an toàn và theo đúng chương trình kế hoạch đã đặt ra.
Trong cái không khí như vậy.
Và bằng tình cảm, trách nhiệm cũng như sự sáng suốt.
Thì tôi khẳng định rằng là trong thời gian sớm nhất.
Thì 100% cử tri sẽ hoàn thành cái việc bầu cử.
Và tôi cũng tin tưởng rằng.
Là những người mà được phần lớn cử tri ở đây lựa chọn.
Khi trúng cử đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Sẽ trở thành những người đại biểu cách mạng chân chính.
Đáp ứng được nguyện vọng mong mỏi của cử tri.
Vâng, xin được cảm ơn đại tá với những thông tin chia sẻ vừa rồi.
Và thưa quý vị, bên cạnh việc đảm bảo cho ngày bầu cử được diễn ra.
Theo đúng quy định và an toàn.
Thì điều làm nên thành công của Ngày hội Non sông ngày hôm nay nằm ở quý vị.
Mỗi một cử tri hãy thể hiện quyền và trách nhiệm của mình trước mỗi lá phiếu.
Để làm sao lựa chọn ra những vị đại biểu xứng đáng nhất.
Và theo kế hoạch thì ngày bầu cử hôm nay sẽ kết thúc vào 19 giờ.
Còn bây giờ xin được trở lại với trường quay.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai biên tập viên đã có mặt tại hiện trường.
Đã cho chúng tôi những cảm nhận rất rõ về không khí háo hức bầu cử của cử tri.
Cũng như là tình hình về công tác bầu cử đang diễn ra.